Cùng các đại biểu Quốc hội đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Trong tiếng quân nhạc trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đại biểu Quốc hội kính cẩn nghiêng mình.
Bày tỏ lòng thành, biết ơn vô hạn với công lao của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân tộc, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đại biểu Quốc hội.
Đã tới đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn tới những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Dưới sự chủ trì của.
Chủ tịch Quốc hội khóa 14 Vương Đình Huệ, vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội, Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ nhất.
Tham dự phiên khai mạc có đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các vị đại biểu Quốc hội.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh thành công của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 diễn ra trong bối cảnh có nhiều khó khăn thử thách, nhất là dịch bệnh phức tạp ở nhiều địa phương, nhưng vẫn có 99,6% cử tri đi bầu.
Điều đó thể hiện ý thức trách nhiệm chính trị rất cao và niềm tin tưởng sâu sắc của nhân dân vào Đảng và Nhà nước.

Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng Quốc hội nước ta trong thời gian tới nhất định sẽ phát huy những kết quả kinh nghiệm và truyền thống vẻ vang của 75 năm qua, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tổ chức và phương thức hoạt động, đạt được nhiều kết quả quan trọng, đóng góp to lớn hơn nữa vào công cuộc đổi mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đưa đất nước ta từng bước quá độ lên chủ nghĩa xã hội, xứng đáng là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.

Nhậm chức, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội đã tín nhiệm bầu ông giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Nhấn mạnh đây vừa là vinh dự, vừa là trọng trách nặng nề đối với cá nhân ông.
Với cương vị Chủ tịch Quốc hội, tôi nguyện sẽ cống hiến hết sức mình cùng Quốc hội, tập thể Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Kế thừa và phát huy truyền thống tốt đẹp 75 năm Quốc hội Việt Nam, tiếp tục đổi mới phương thức, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của Quốc hội vì mục tiêu tối thượng là phụng sự lợi ích của quốc gia, dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.